Đoàn công tác của Chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đã đến dâng hương tại nhà lưu niệm thời niên thiếu của Bác Hồ.
Tại số nhà 112 đường Mai Thúc Loan, thành phố Huế.
Đây chính là ngôi nhà mà Chủ tịch Hồ Chí Minh sống khi người theo gia đình vào Huế lần thứ nhất từ năm 1895 đến năm 1900.
Sau lễ dâng hương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã dành nhiều thời gian tìm hiểu về quãng thời gian 6 năm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh cùng gia đình sống dưới mái nhà này.
Đây là ngôi nhà được ông Nguyễn Sinh Sắc, thân sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh thuê vào năm 1895.
Sau khi đưa cả gia đình từ Nghệ An vào kinh đô Huế trọ học, chuẩn bị cho kỳ thi.
Trong 6 năm sống tại ngôi nhà này, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chứng kiến những năm tháng đèn sách khổ công học hành của cha.
Sự trung hậu đảm đang của mẹ là bà Hoàng Thị Loan.
Đặc biệt ngôi nhà này là nơi bà Hoàng Thị Loan sinh người con thứ tư là cậu bé Nguyễn Sinh Xin.
Và cũng là nơi bà đã trút hơi thở cuối cùng ở tuổi 33.
Nhà lưu niệm Bác Hồ tại 112 Mai Thúc Loan đã được Bộ Văn hóa Thông tin công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia vào năm 1900.